Năm học mới đã chính thức bắt đầu, đại dịch COVID-19 đã tác động trực tiếp đến mọi mặt của cuộc sống.
Trong đó có giáo dục, đặc biệt là các cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Vậy đứng trước tình hình chưa thể dự đoán trước về dịch bệnh thì đâu là giải pháp để tháo gỡ khó khăn?
Cho hệ thống giáo dục này, bảo đảm quyền lợi cho học sinh và nhà trường.
Sau đợt nghỉ Tết dài kỷ lục do dịch Covid-19 đầu năm 2020, đã có không ít mâu thuẫn nổ ra.
Giúp phụ huynh vào một số trường ngoài công lập như Việt Úc, Ngôi sao Hà Nội.
Chung quanh câu chuyện thu học phí online hay giảm trừ thế nào cho phù hợp.
Theo ước tính của Bộ Giáo dục, chi phí lương theo mức bình quân vùng của hơn 111 giáo viên ngoài công lập.
Là 400 tỷ đồng một tháng, chi phí thuê mặt bằng của các trường từ cấp phổ thông tới đại học.
Cũng lên tới 450 đến 500 tỷ đồng một tháng.
Bởi vậy, nếu dịch diễn biến phức tạp, khả năng nhiều trường không trụ được để tồn tại là rất dễ xảy ra.
Còn tâm lý của phụ huynh học sinh thì việc bảo đảm an toàn cho con em mình.
Vẫn là quan trọng nhất trong mùa khai giảng này, bên cạnh nỗi lo về học phí.
Trong khi Bộ Giáo dục và Đào tạo có phương án kiến nghị lên chính phủ.
Phương án miễn giảm, kéo dài thời gian nộp các loại thuế với các cơ sở trong và ngoài công lập.
Thì các trường cũng lên phương án trong trường hợp COVID-19 diễn biến bất thường.
Ngoài việc sẵn sàng học online và lên biểu phí học online sớm.
Thì cũng có trường như trung học cơ sở, trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Ký kết hợp tác với ngân hàng Ocean Bank để có nguồn tín dụng.
Bảo đảm cho việc trả lương thầy cô giáo và các hoạt động khác.
Đề xuất gói tín dụng cho vay ưu đãi lãi suất.
Áp dụng cho các đối tượng là các cơ sở giáo dục ngoài công lập vay.
Với mục đích duy trì hoạt động thường xuyên.
Nhằm có nguồn vốn chi trả hoạt động và lương để người lao động yên tâm công tác.
Có thể nói, giáo dục ngoài công lập là một bộ phận cấu thành nên nền giáo dục của nước ta.
Khó khăn do dịch bệnh là tất yếu và khó lường.
Bên cạnh các biện pháp hỗ trợ của nhà nước.
Thì các trường cũng nên có phương án hợp lý, phát huy nội lực.
Bảo đảm hài hòa giữa quyền lợi của nhà trường và phụ huynh.
Tránh những va chạm giữa hai phía như trong đợt dịch đầu tiên đã từng xảy ra.